Thưa quý vị, với hành vi dùng dao chém bị thương người giao hàng rồi cướp đi hai lọ tinh dầu.
Hai đối tượng Hoàng Xuân Thái và Nguyễn Anh Khoa cùng chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 11, công an huyện Nhơn Trạch nhận được tin báo anh Bùi Thế Lân.
chú thành phố Hồ Chí Minh đến ấp Thị Cầu, xã Phú Đông, huyện Nhơn Trạch, giao hai lọ tinh dầu.
Cho hai đối tượng lạ mặt thì bị chúng dùng dao chém vào tay phải bị thương rồi cướp hai lọ tinh dầu bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Nhân Trạch đã triển khai lực lượng truy xét.
Đến ngày bảy và ngày chín tháng 11, lực lượng phá án đã bắt được Thái và Khoa khi đang lẩn trốn.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thu giữ số lọ tinh dầu đã cướp của nạn nhân.
Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên vừa tạm giữ hai đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vào ngày 9 tháng 11, công an huyện phối hợp với công an xã Liên Minh tiến hành khám xét khẩn cấp.
Địa điểm chỗ ở của hai đối tượng là Bàn Phúc Kim và Bàn Phúc Lâm đều trú tại xóm Nác, xã Liên Minh.
Thu giữ một khẩu súng cùng với 5 viên đạn và hai vỏ đạn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đó là vũ khí quân dụng.
Các đối tượng cùng nhau sử dụng để săn bắn thú rừng.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị.
Liên quan khám nghiệm hiện trường, làm rõ vụ một chiếc ô tô tông liên hoàn nhiều phương tiện.
Rồi lao vào tường nhà dân khiến cho một người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Vào khoảng 16 h ngày 12 tháng 11, chiếc ô tô khi lưu thông qua địa bàn phường Long Thạnh Mỹ.
thành phố Thủ Đức đã va chạm với hai ô tô chạy theo chiều ngược lại.
Sau cú va chạm, các ô tô loạng choạng rồi va chạm vào ba xe máy khác.
Chiếc ô tô tiếp tục lao lên vỉa hè, tông sập tường.
Rào một nhà dân ven đường. Vụ tai nạn làm cho ba người bị thương nặng, trong đó một người đã tử vong.
Thưa quý vị, trước đợt mưa lớn kéo dài, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn ban hành công điện.
Yêu cầu các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Phú Yên, các bộ ngành chủ động ứng phó với mưa lũ.
Các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn.
Ngập lụt lũ quét.
Sạt lở đất, thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền.
Người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khu vực có nguy cơ cao.
Xảy ra ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng kiểm soát, hướng dẫn giao thông, cắm biển cảnh báo.
Đảm bảo giao thông thông suốt, sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng.
Bảo vệ sản xuất, thu hoạch sớm sản phẩm đến kỳ thu hoạch.
Phòng chống ngập úng khu vực đô thị, khu công nghiệp.
Vào đêm ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng đã ban hành văn bản.
Cho học sinh các cấp nghỉ học vào ngày 13 tháng 11. Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Hữu Nối, sinh năm 1946, hộ khẩu thường.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.